Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo về cấp độ dịch trên địa bàn thành phố tính đến ngày 6 tháng 1.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh đã đạt cấp độ 1 của dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Về cấp quận huyện có 18 địa phương đạt cấp độ 1 và chỉ còn 4 địa phương đạt cấp độ 2.
Như vậy, thành phố Thủ Đức tăng từ cấp 1 lên cấp 2 và không còn địa phương có cấp độ 3, cấp độ 4.
Về phường xã thị trấn có 235 địa phương cấp độ 1, 74 địa phương cấp độ 2, 3 địa phương cấp độ 3.
Tính từ ngày 31 tháng 12 đến ngày 6 tháng 1, thành phố ghi nhận 3.244 ca mắc mới.
Giảm so với tuần từ ngày 24 tháng 12 đến ngày 30 tháng 12 là 4.087 ca.
Chỉ tiêu số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người một tuần của thành phố ở cấp độ 2 tăng so với tuần trước.